Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và đội kiểm soát Hải quan Hải Phòng, ghi nhận những thành tích của cán bộ chiến sĩ tham gia phá chuyên án ma túy lớn.
Bốn đơn vị đã được Cục trưởng Cục Hải quan Hải Phòng thưởng nóng 20 triệu đồng, đồng thời khen thưởng những tập thể có thành tích xuất sắc.
Đây là sự động viên kịp thời, tạo động lực giúp cán bộ chiến sĩ tiếp tục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Vụ việc 12 đối tượng dùng kiếm mã tấu tự chế xông vào một cửa hàng internet.
Đâm chém vô cớ nhiều người và hủy hoại tài sản.
Của chủ nhà gây náo loạn khu vực quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã làm hoang mang dư luận trong thời gian qua.
Nhằm trấn an dư luận, đồng thời bắt giữ các đối tượng nguy hiểm này, Công an quận Thanh Khê đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Tiến hành xác minh điều tra và chỉ 12 giờ đồng hồ sau khi gây án, các hung thủ đã lần lượt xa lưới.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng công an phường Tam Thuận và các trinh sát hình sự công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng đã tiếp cận hiện trường tại tiệm internet số 242 đường Trần Cao Vân.
Thu thập thông tin tài liệu và đoạn hình ảnh do camera an ninh ghi lại để điều tra làm rõ.
Theo hình ảnh từ camera an ninh, vào khoảng 21 h ngày 31 tháng 3, có một nhóm đối tượng hơn 10 người đi trên 5 xe gắn máy.
Mang theo kiếm, mã tấu tự tạo, xông vào tiệm game online do anh Trần Ngọc Hoàng làm chủ.
Truy sát các thanh niên đang chơi tại đây và hủy hoại tài sản của chủ nhà.
Vụ việc đã làm cho hai thanh niên đang chơi bị thương tích nặng và hư hỏng một số thiết bị của chủ quán. Sự việc xảy ra rất nhanh nên trong quán nói chung khách hàng thì vẫn.
Chưa định hình được là chuyện gì xảy ra, chỉ biết là có người cầm mã tấu vào chém thì họ chỉ biết núp thôi và chạy thôi chứ còn cũng không biết gì cả. Chỉ 12 giờ sau khi vụ việc xảy ra, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 1 tháng 4, lần lượt ba đối tượng cầm đầu đã bị bắt giữ.
Gồm Nguyễn Phước Tân, 19 tuổi, chú phường An Khê, Trần Công Duy Thức, 19 tuổi, chú phường Thanh Khê Đông.
Và Võ Hoàng Ý, 18 tuổi, chú phường Tam Thuận.
Thu giữ tăng vật gây án là 5 cây mã tấu tự tạo.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Do mâu thuẫn qua mạng với một nhóm thanh niên khác.
Nên đã huy động đồng bọn khoảng 12 đối tượng mang theo mã tấu, kiếm tự tạo đi truy sát đối tượng. Mấy đứa em gai với họ thì họ đã đánh hắn, nhờ vả mượn đồ em mới kêu thôi để em giúp cho. Chắc mấy thằng đi hàng đây rồi thì vô chém.
Các đối tượng còn lại đang được công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng kêu gọi gia đình.
Người thân vận động đưa ra trình diện.
Đồng thời tổ chức truy bắt để hoàn tất hồ sơ, xử lý theo luật định.
Vì những mâu thuẫn cá nhân, thông qua mạng xã hội để kích động.
Thách đố và truy sát lẫn nhau đang là mối nguy cơ hiện hữu gây bất an cho mọi người, mọi nhà.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Chỉ với dụng cụ là một chiếc máy tính xách tay.
Các đối tượng có thể thực hiện hành vi đánh bạc qua internet với số tiền hàng chục triệu đồng.
Vụ án vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đấu tranh triệt xóa.
Và gần 10 đối tượng trong ổ nhóm đã bị bắt giữ.
Qua quá trình điều tra cho thấy Nguyễn Huy Cường và Hán Mạnh Tuấn.
Chú ở thành phố Việt Trì đã mua một trang mạng có tên là Las Vegas của Ngô Tuấn Anh.
Ngày 3 tháng 4, Cường và Tuấn đã sử dụng máy vi tính tổ chức cho một nhóm đối tượng đặt cược ăn tiền.
Với số tiền 500.000 đồng, người thắng sẽ được hưởng 460.000 đồng.
Khi bị phát hiện bắt quả tang, cơ quan công an đã thu giữ tại hiện trường 4 máy vi tính xách tay và 20 triệu đồng tiền mặt.
Ba đối tượng là Phạm Văn Luân, Nguyễn Văn Vũ và Lê Văn Chí Dũng vừa bị công an quận Thủ Đức.
Tp hcm tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, qua quá trình xác minh, Công an quận Thủ Đức đã phối hợp với Công an quận Gò Vấp.
Bắt giữ Luân, Vũ và Dũng.
Tại quán cà phê thuộc quận Gò Vấp, cùng tang vật là hai chiếc xe gắn máy do bọn chúng trộm cắp được.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm trên địa bàn quận Thủ Đức.
Cầm đầu băng nhóm này là một đối tượng tên Hải chưa rõ lai lịch, hiện đã bỏ trốn.
Thủ đoạn của bọn chúng là tìm những nhà trọ vắng người, sau đó bẻ khóa vào trộm tài sản.
Băng nhóm này khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm tài sản với tổng trị giá hàng chục triệu đồng.
Gồm xe gắn máy, máy tính xách tay, điện thoại và nhiều vật dụng có giá trị khác.
Hiện Công an quận Thủ Đức đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc trên.
Sau một thời gian điều tra xác minh, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ngăn chặn thành công một đường dây.
Đưa người trốn đi nước ngoài trái phép, bắt giữ đối tượng Trần Văn Diêu, trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Tại cơ quan điều tra, Trần Văn Diêu khai nhận có em gái là Trần Thị Gấm hiện đang sống tại Trung Quốc.
Đang làm nhà và có nhu cầu tìm thợ xây ở Việt Nam.
Khoảng tháng 2 năm 2015, Diêu đã đưa bốn người sang Trung Quốc làm nhà cho Gấm bằng con đường tiểu ngạch.
Không làm thủ tục theo quy định.
Sau đó Gấm tiếp tục yêu cầu Diêu tìm thợ có tay nghề, nhanh nhẹn, khỏe mạnh.
Ngày 24 tháng 3 năm 2016, Diêu cùng 13 người đang trên đường đi Móng Cái.
Thì bị lực lượng công an phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Cầu Nghìn bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp trên người và nơi ở của Trần Văn Diêu, lực lượng công an đã thu giữ 9.200.
Nhân dân tệ, hơn 10 triệu đồng, 10 điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trần Văn Diêu về tội.
Tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Không chỉ tại Thái Bình mà theo thống kê của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái.
Thì chỉ từ đầu năm đến nay, số lượng nạn nhân trên địa bàn bị lừa đưa ra nước ngoài trái phép.
Đã tăng gấp đôi so với năm 2000.
Điều này cho thấy một thực trạng rất đáng báo động, đó là thủ đoạn hoạt động của tội phạm tổ chức.
Đưa người khác trốn đi nước ngoài ngày càng tinh vi và liều lĩnh hơn.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường lực lượng xuống các địa bàn cơ sở nắm tình hình.
Chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ, kịp thời phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng phạm tội.
Giải cứu nhiều nạn nhân trước khi bị đưa sang bên kia biên giới, phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng Triệu Đức Cường sinh năm một nghìn.
1979, trú tại xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, vừa bị cơ quan công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Về hành vi tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Chỉ trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2013 đến tháng 3 năm 2014.
Cường đã ba lần móc nối với một đối tượng tên Thư, hiện đang làm ở Trung Quốc.
Để tổ chức đưa 40 công dân ở các xã Phù Nham và Thanh Lương, huyện Văn Chấn.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê, hưởng tiền công 4 triệu đồng.
Sau một thời gian, do bị chủ lao động Trung Quốc quỵt tiền lương.
Nên một số người đã trở về tố cáo hành vi của đối tượng này. Hai vợ chồng em sang bên đấy làm thì xong rồi quen được một chị, có người giới thiệu một chị bên đấy lấy người.
Theo thống kê của lực lượng công an tỉnh Yên Bái.
Từ đầu năm đến nay.
Số lượng nạn nhân bị lừa đưa ra nước ngoài trái phép đã tăng lên hơn 60 người.
Gấp đôi so với cả năm 2015.
Điều này đã cho thấy một thực trạng rất đáng báo động.
Đó là thủ đoạn hoạt động của tội phạm này ngày càng tinh vi và liều lĩnh hơn.
Các đối tượng phạm tội thường lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của người dân.
Thường đưa ra những lời hứa về công việc an nhàn, lương cao.
Để thu hút người dân tham gia xuất cảnh trái phép.
Thứ hai là các đối tượng thường có sự.
Cấu kết với các đối tượng người Việt Nam đã xuất cảnh trái phép sang nước ngoài.
Để tổ chức đưa người trong nước ra nước ngoài.
Trước thực trạng đó, Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường lực lượng xuống các địa bàn cơ sở nắm tình hình.
Làm tốt công tác tuyên truyền, chủ động triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Qua đó đã kịp thời phát hiện và bắt giữ hai vụ với hai đối tượng phạm tội.
Giải cứu hàng chục nạn nhân trước khi bị bọn chúng lừa gạt đưa sang bên kia.
Sẽ phổ biến nhiều mây, có sương mù và khả năng kèm theo mưa nhỏ.
Tập trung nhiều về đêm và sáng.
Với mức nhiệt độ cao nhất ngày dao động là từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết duy trì trạng thái khô ráo và có nắng.
Với mức nhiệt độ giao động là từ 31 đến 34 độ.
Riêng đối với các tỉnh ở cực Nam Trung Bộ.
Thời tiết không mưa vẫn đang và sẽ kéo dài.
Khiến cho tình trạng khô hạn ở khu vực này càng trở nên trầm trọng.
Khu vực Tây Nguyên, một hai ngày qua, nguyên nhân gây ra nắng nóng ở khu vực này đang hoạt động giảm dần.
Nên tình hình nắng nóng tại đây trong ngày hôm nay và cả ngày mai đang dần có xu hướng dịu.
Cường độ bớt nắng gay gắt hơn, nhiệt độ cao nhất ngày xung quanh ngưỡng 34 độ vào lúc trưa chiều.
Khu vực Nam Bộ, từ ngày mai khối không khí khô lại có khả năng sẽ hoạt động mạnh trở lại.
Làm gia tăng mức nhiệt, nắng nóng có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
Trên khu vực miền Đông Nam Bộ với mức nhiệt cao nhất vào thời điểm trưa chiều.
Phổ biến giao động là từ 35 đến 36 độ.
Ở miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ cũng sẽ tăng lên mức là từ 32 đến 33 độ.
Trời khá nắng nóng, đồng thời độ ẩm giữa trưa sẽ giảm thấp.
Ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành.